Chặn quốc lộ 1 gây mất an ninh trật tự, cản trở sự lưu thông của các phương tiện đi lại trên tuyến đường huyết mạch và gây bức xúc cho người dân địa phương.
Đứng đằng sau hành động đó là những âm mưu chống phá đất nước, phá hoại khối đại đoàn kết toàn dân.
Từ tháng 6 năm 2016 cho đến nay, trên địa bàn thị xã Kỳ Anh xảy ra hơn 50 vụ tuần hành, biểu tình trái phép và chặn quốc lộ 1A.
Những người tham gia tuần hành biểu tình trái phép mang theo băng rôn, khẩu hiệu phản đối chính quyền địa phương.
Và gây mất an ninh trật tự.
Ban đầu chỉ là sự tuần hành trên đường với vài chục người.
Thế nhưng khi có sự góp mặt của một số đối tượng phần tử kích động, khi những người tuần hành.

Điều đáng nói ở đây, những đối tượng cầm đầu đã sử dụng phụ nữ và trẻ em để thực hiện ý đồ xấu của mình.
Đơn cử như vụ việc chặn đường quốc lộ 1A đoạn đi qua đèo Con vào ngày 2 tháng 4 năm 2000.
Gần 100 phụ nữ mặc áo mưa, đeo khẩu trang, mang theo gạch đá, tay cầm gậy gộc, lưới đánh cá.
Làm tê liệt hệ thống giao thông trong nhiều giờ, mặc cho công an thị xã Kỳ Anh ra sức thuyết phục, vận động bà con giải tán.
Còn phía trên đèo là lực lượng trẻ em đi theo, sẵn sàng dùng gạch để tấn công lại nếu lực lượng công an có can thiệp.
Các đối tượng là đã bất chấp thủ đoạn lợi dụng cái tính nhân.
Đạo của pháp luật của nhà nước ta có các chính sách đối với phụ nữ và trẻ em.
Cho nên là các đối tượng này thường là sử dụng phụ nữ và trẻ em để kích động xuống đường tuần hành.
Gây rối, sử dụng phụ nữ và trẻ em như là một cái lá chắn để mà bao che, để mà thực hiện cái âm mưu và thủ đoạn.
Những đứa trẻ đang tuổi ăn tuổi lớn, nhận thức chưa đầy đủ.
Đáng lẽ ra học được những điều hay, cái đẹp, được đi học tại trường.
Thì nay lại được một số đối tượng sử dụng làm bức bình phong nhằm đạt được mục đích quấy phá, chống đối của mình.
Các đối tượng xấu kích động muốn đạt được mục đích, sẵn sàng sử dụng mọi chiêu trò, thủ đoạn.
Cho dù trái với đạo lý, đi ngược với thuần phong mỹ tục của dân tộc.

Đó để lợi dụng để là đòi hỏi các cái yêu sách. Yêu sách này là trái với chủ trương đường lối của Đảng, pháp luật của nhà nước. Đằng sau mỗi đám đông quá khích, bao giờ cũng có những đối tượng đứng từ xa quan sát, rồi dùng điện thoại di động để ghi hình.
Và lập tức đưa lên mạng xã hội với những lời lẽ kích động, xuyên tạc sự thật.
Các đối tượng này xuất hiện để cầm đầu, kích động người dân.
Tự nhận mình là người tình cờ đi ngang qua, thấy cần phải tham gia.
Nhưng khi có lực lượng chức năng, lập tức các đối tượng này biến mất.
Để mặc trơ người dân bơ vơ trên quốc lộ với tình trạng hỗn loạn hơn.
Một trong số các đối tượng đó là Nguyễn Văn Hóa, đã bị công an Hà Tĩnh khởi tố vụ án hình sự.
Với tội danh lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước.
Quyền và lợi ích hợp pháp của các tổ chức công dân.
Bằng cách tận dụng các phương tiện thông tin trên không gian mạng.
Dưới sự chỉ đạo của tổ chức khủng bố Việt Tân.
Hóa không chỉ dừng lại ở việc xuyên tạc, bôi nhọ lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Mà còn tích cực khoét sâu và thổi phồng các vấn đề nóng.
Như sự cố môi trường, lũ lụt trên địa bàn Hà Tĩnh, Nghệ An, Quảng Bình.
Để kích động người dân ngộ nhận, lầm lạc.
Sau khi được lực lượng an ninh điều tra công an Hà Tĩnh bắt giữ, phân tích.
Hóa đã nhận thức rõ hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Thành khẩn khai báo và kêu gọi những người có hành vi sai phạm sớm tỉnh ngộ.
Không theo vết xe đổ của Hóa để nhận sự khoan hồng của pháp luật Việt Nam.
Bị cáo nó muốn kêu gọi tất cả.
Từ thanh niên cho đến người già.
Từ công dân, nông dân cho đến tầng lớp trí thức.
Từ người lương hay người giáo bất kể gì là.
Đừng vì một cái chút tiền trước mắt, lợi trước mắt như bị can là bị từng trải.
Gây xâm phạm, bán rẻ lương tâm, bán rẻ Tổ quốc.
Cho các tổ chức cá nhân.
Trong và ngoài nước phản động cực đoan chống phá nhà nước Việt Nam mình.
Đừng vì những hành vi lợi trước mắt đó mà chống lại.
Theo cái vết xe đổ của bị can đã từng trải qua.
Với những nội dung mà chúng tôi vừa đề cập ở trên.
Đề nghị mỗi người dân cần tỉnh táo, nhận rõ âm mưu thâm độc của các thế lực thù địch.
Lập tức ngừng ngay các hành vi vi phạm pháp luật.
Khuyên bảo phụ nữ và trẻ em trong gia đình, địa phương.
Không mắc mưu tiếp tay cho kẻ xấu phá hoại sự bình yên trên chính quê hương mình.
Chúng tôi xin tiếp tục trở lại đề tài này trong các bản tin sau của truyền hình Công an Nhân dân.
Xin được tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự chúng tôi mới cập nhật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 2 tp Hcm cho biết vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Nhan Hồng Phong, chú quận 5 để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào khoảng 15 giờ chiều ngày 8 tháng 4 tại đoạn đường Mai Chí Thọ, phường An Lợi Đông.
Phong điều khiển xe mô tô chạy quá tốc độ quy định.
đã bị tổ công tác của đội giao thông Cát Lái yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra, Phong không xuất trình được giấy phép lái xe và giấy đăng ký xe.
Trong lúc lập biên bản, Phong cự cãi xô đẩy một cán bộ cảnh sát giao thông.
Khi anh Bùi Minh Phước là đội phó cảnh sát giao thông Cát Lái đến nhắc nhở.
Phong có lời lẽ lăng mạ rồi hành hung anh Phước.
Ngay sau đó đối tượng đã được đưa về cơ quan công an làm việc.
Kiểm tra nồng độ cồn trong người Phong vượt quá mức độ quy định.
Thông tin chúng tôi mới nhận được liên quan đến vụ việc giết vợ rồi bỏ trong bể nước.
Nhằm phi tang.
Xảy ra tại tỉnh Quảng Ngãi mà chúng tôi đã phản ánh.
Sau hơn 2 tháng thực hiện hành vi giết người, vào chiều qua ngày 8 tháng 4.
Đối tượng Trần Thái Phúc sinh năm 1974, quê Quảng Ngãi, đã từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về lại địa phương và đến công an huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi để đầu thú.
Vào chiều ngày 24 tháng 1 năm 2017, giữa Phúc và vợ là chị Trần Thị Huyền Trang.
Sinh năm 1984, quê quán xã Mỹ Tân, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định xảy ra mâu thuẫn.
Lúc này vì sẵn có hơi men.
Trong người, Phúc đã lấy một thanh nhíp là phụ tùng ô tô bất ngờ đánh vào đầu chị Trang.
Khi đang ngồi giặt quần áo trong nhà tắm.
Tiếp đó đối tượng dùng hai tay bóc cổ chị Trang.
Biết chị Trang đã chết, Phúc kéo sát nạn nhân ra phía sau nhà.
Dùng chăn quấn chặt bỏ vào một bể chứa nước sinh hoạt của gia đình không còn sử dụng.
Sau đó xúc cát trôn vùi và lấy xi măng chát kín phía trên.
Trong tối 24 tháng 1, khi người nhà hỏi chị Trang đi đâu không thấy.
Thì Phúc cho biết lúc chiều hai vợ chồng cãi nhau, chị Trang đã đi đâu không rõ.
Ngày 30 tháng 1 năm 2017, Phúc dẫn hai con vào lại thành phố Hồ Chí Minh. Chiều ngày 20 tháng 3 năm 2017, Công an huyện nhận được một đơn xin làm rõ tung tích nạn nhân của bà Trần Thị Di ở Nam Định, viết về việc là con bà là Trần Thị Huyền Trang có chồng là Lê Thị Phúc. Theo đơn của bà Dị trình bày là khi đi.
Thì Huyền Trang là không đem theo hành lý tư trang cũng như giấy tờ tùy thân.
Cho nên chúng tôi đã đặt dấu hỏi nghi vấn là có nhiều khả năng là do xích mích mâu thuẫn trong gia đình.
Có thể là dẫn đến cái việc là Huyền Trang mất tích.
Chúng tôi vạch kế hoạch phối hợp với Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như xác minh các hãng taxi và các thông tin qua tài khoản ngân hàng.
Cũng như qua thuê bao điện thoại để phối hợp với công an các địa phương.
Nhanh chóng xác minh làm rõ.
Ngay trong đêm 8 tháng 4 và dạng sáng nay 9 tháng 4.
Phòng cảnh sát hình sự đã phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự và công an huyện Sơn Tịnh.
Tổ chức thực nghiệm lời khai của Phúc, tiến hành công tác khám nghiệm hiện trường, khai quật và khám nghiệm tử thi.
Ngay trong đêm sau khi mà trên cơ sở lời khai của nghi can.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra đã kiểm tra toàn bộ hiện trường.
Sơ bộ thông tin là đúng như nghi can khai.
Và ngay trong đêm thì toàn bộ công tác khai quật tử thi và.
Toàn bộ cái lời khai của nghi can là phù hợp với hiện trường cũng như là toàn bộ tang chứng, vật chứng vụ án.
Hiện đối tượng Trần Thái Phúc đã được bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, Đà Nẵng đang tạm giữ 4 đối tượng thiếu niên.
Thực hiện 5 vụ trộm đột nhập vào nhà người dân, thiệt hại ban đầu ước tính gần 300 triệu đồng.
Nhóm đối tượng gây án gồm Lê Trí Cường 20 tuổi và ba đối tượng khác có độ tuổi từ 14 đến 16.
Cùng chú quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng. Các đối tượng khai nhận lợi dụng sơ hở của nhà dân khi.
Không khóa, đóng cửa thì sẽ đột nhập vào trộm cắp. Tài sản nhóm này nhắm đến là điện thoại, máy tính.
Bảng, laptop, tiền và nữ trang. Từ đầu năm 2017 đến nay, nhóm thiếu niên đã đột nhập 5 gia đình và.
Trộm cắp tài sản với trị giá khoảng 300 triệu đồng. Cơ quan công an đã tiến hành truy thu một số vật chứng.
Vụ án đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, liên tiếp hai vụ vận chuyển trái phép chất ma túy vừa bị các lực lượng chức năng Sơn La.
Phát hiện triệt phá, bắt 4 đối tượng, thu giữ gần 8.600 viên ma túy tổng hợp.
Vào sáng ngày hôm nay tại quốc lộ 43 thuộc địa phận xã Mường Sang, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La. Sáng nay ngày 9 tháng 4.
Đội cảnh sát giao thông trật tự cơ động công an huyện Mộc Châu.
Đã phát hiện và bắt giữ hai đối tượng Tráng Thị Tổng và Tráng Thị Chía cùng chú xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu.
Tăng vật thu giữ gồm 5.800 viên ma túy tổng hợp và nhiều tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận được một người phụ nữ không quen biết thuê vận chuyển số ma túy trên.
Từ bản Pha Nhen, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu ra thị trấn Mộc Châu với số tiền công là 10 triệu đồng.
Trước đó tại bản Hủy Khe, xã Mường Cai, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Các lực lượng chức năng bộ đội biên phòng tỉnh Sơn La cũng đã bắt quả tang hai đối tượng là Vạ Pạ Sống và Sộng Vự Pó.
Cùng chú tại huyện Mường Ét, tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đang mua bán vận chuyển trái phép gần 2.800 viên ma túy tổng hợp.
Để tránh sự phát hiện, bắt giữ của lực lượng chức năng.
Hai đối tượng đã giấu số ma túy trên trong bầu lộc gió của xe máy để mang đi tiêu thụ.
Nhưng trên đường vận chuyển thì bị phát hiện bắt giữ.
Trong phần tiếp theo của bản tin, mời quý vị cùng đến với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, ba đối tượng cùng phạm tội.
Thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác đã phải nhận quyết định truy nã từ ba đơn vị khác nhau của Công an tỉnh Đồng Nai. Đối tượng Nguyễn Khanh Ly, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân An, xã Lục Sĩ Thành, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Phạm tội cối gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Bị công an huyện Long Khánh, tỉnh Đồng Nai ra quyết định truy nã số 4 ngày 31 tháng 10 năm 2016.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và bị công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai ra quyết định truy nã số 4 ngày 9 tháng 12 năm 2016.
Là đối tượng Hồ Tuấn Thành, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Thạch, xã Bình Hòa, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Và đối tượng Nguyễn Trinh, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại 30/3, khu phố 4, phường Tân Hòa.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai ra quyết định truy nã số 3.
Ngày 20 tháng 1 năm 2017, cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
Của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng và tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Phần cuối của bản tin sẽ là thông tin về thời tiết.
Quý vị khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 9 tháng.
Thưa quý vị, các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, do vùng áp thấp nóng từ phía Tây đang có xu hướng phát triển và mở rộng, nên từ hôm nay kéo dài đến 2 ngày tới.
Trời mây thay đổi, nắng xuất hiện nhiều trong ngày với nhiệt độ là 21 ba mươi 35 độ.
Đến ngày 12 thì nắng nóng có khả năng sẽ được cải thiện khi vùng áp thấp nóng suy yếu và mưa bắt đầu xuất hiện dưới diện rải rác trên khu vực.
Nên nhiệt độ cao nhất lúc này sẽ chỉ còn chạm ngưỡng ở mức là 30 độ.
Các tỉnh phía đông của dãy Hoàng Liên Sơn, từ ngày mùng 10 đến ngày 11, đêm và sáng nhiều mây, có mưa vài nơi.
Ngày nắng, có nơi nắng nóng với nhiệt độ là 21 đến 35 độ.
Đến ngày 12 thì do tác động của khối không khí lạnh yếu nên mưa rào rải rác sẽ xảy ra trước hết ở các tỉnh vùng núi.
Sau đó sẽ lan dần xuống khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ, bao gồm cả thủ đô Hà Nội, với nhiệt độ giảm dần.
Cùng với sự mở rộng của vùng thấp nóng, khả năng lại kết hợp thêm với hiệu ứng phơn trong ngày mùng 10 và ngày 11.
Nên xu hướng tăng nhiệt sẽ xảy ra suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Mây thay đổi, ngày nắng, vùng núi có nơi nắng nóng với nhiệt độ là 22 đến 35 độ.
Sang đến ngày 12 thì nền nhiệt độ sẽ giảm do khối không khí lạnh kết hợp với hoạt động của đới gió đông bắc gây mưa rào trên khu vực này.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận, trời tiếp tục khá ổn định, phổ biến ít mưa.
Có chăng cũng chỉ là những cơn mưa rào cục bộ vào thời điểm ban đêm.
Ngày nắng, nhiệt độ phổ biến là 23 đến 35 độ.
Thời tiết nói chung là khá thuận lợi nếu quý vị có kế hoạch du lịch trong những ngày sắp tới.
Khu vực Tây Nguyên sẽ không còn chịu tác động của nhiễu động trong đới gió đông trên cao nữa.
Nên tại đây, thời đoạn 3 ngày tới phổ biến ít mưa, có chăng cũng chỉ là những cơn mưa cục bộ nhưng với lượng không nhiều.
Ban ngày trời nắng kéo dài đến tận chiều muộn với nhiệt độ là 20 đến 34 độ.
Các tỉnh Nam Bộ trong 3 ngày tới, khi rãnh áp thấp xích đạo suy yếu và tan hẳn.
Khu vực này sẽ lại quay trở lại trạng thái thời tiết của mùa khô.
Khi trời có mây thay đổi, hầu như không mưa, nắng nhiều trong ngày, cùng nền nhiệt độ có xu hướng tăng.
Phổ biến là 24 đến 36 độ.
Tiết trời oi nóng vào một vài tiếng ban trưa.